Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về chung tay phòng chống dịch COVID-19, một cụ bà 101 tuổi ở tỉnh Hà Tĩnh đã dùng tiền tiết kiệm mua 2 tấn gạo ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Dù tuổi đã cao, nhưng cụ Nguyễn Thị Tử ở phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh vẫn thường xuyên theo dõi các phương tiện thông tin đại chúng.
Biết rõ về dịch bệnh đang diễn biến phức tạp và khó khăn, vất vả của những người ở tuyến đầu chống dịch.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về toàn dân tham gia phòng chống dịch, cụ Nguyễn Thị Tử đã dùng tiền tiết kiệm của mình mua 2 tấn gạo để ủng hộ cán bộ, chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đang tham gia phòng chống dịch.